Tại Hà Nội, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã đến dự và chỉ đạo hội nghị tổng kết ngành thanh tra năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Đến dự còn có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Trong năm 2019, ngành thanh tra luôn bám sát, hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Riêng đối với công tác phòng chống tham nhũng được thực hiện quyết liệt, bài bản, đi vào chiều sâu.
Gần 3.800 cơ quan đơn vị bị kiểm tra về công khai minh bạch, có 106 đơn vị vi phạm.
Trên 46 người được xác minh tài sản bị phát hiện vi phạm, 9.150 cán bộ công chức viên chức.
Bị chuyển đổi vị trí công tác vì có hành vi vi phạm công tác tiếp nhận công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo.
Tuy đạt được nhiều kết quả, song vẫn còn nhiều vụ việc giải quyết chậm kéo dài.
Năm 2020, ngành thanh tra tiếp tục thực hiện các giải pháp để tăng cường hơn nữa công tác thanh kiểm tra.
Phòng chống tham nhũng, giải quyết khiếu nại tố cáo ngay từ cấp cơ sở đạt trên 85%.